Bộ Công an và Bộ Tư pháp vừa ký kết chương trình về trực trợ giúp pháp lý.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định sự tham gia sớm của trợ giúp viên pháp lý trong quá trình điều tra các vụ án hình sự.
Giúp người bị buộc tội, người bị kiến nghị khởi tố yên tâm hơn, hiểu về quyền và nghĩa vụ của mình.
Qua đó góp phần hỗ trợ các điều tra viên điều tra vụ án được khách quan nhanh chóng.
Góp phần nâng cao chất lượng điều tra viên và công tác điều tra, thực hiện nhiệm vụ xây dựng nền tư pháp chuyên nghiệp hiện đại.
Công bằng, nghiêm minh, liêm chính, phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Phát biểu tại lễ tiếp nhận học bổng trị giá 1 tỷ đồng của tập đoàn Tramvit Hàn Quốc.
Trao tặng các cháu là con thương binh liệt sĩ Công an Nhân dân Việt Nam và các cháu học sinh giỏi có hoàn cảnh khó khăn.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Đây là món quà có ý nghĩa, Bộ Công an Việt Nam sẽ sử dụng quỹ một cách hiệu quả thiết thực.
Theo đúng quy chế, mục đích của quỹ đã đề ra.
Tổng kết công tác phòng chống tội phạm xâm hại trẻ em và phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật.
Liên quan đến người dưới 18 tuổi năm hai nghìn.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an lưu ý.
Cần tập trung triển khai thực hiện đề án 06 của Chính phủ.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác tuyên truyền, chuyển đổi từ truyền thống sang hiện đại trong công tác này.
Tiếp đoàn đại biểu Trung tâm Hợp tác An ninh và Thực thi Pháp luật Mekong Lan Thương.
Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Sau 5 năm hình thành và phát triển, cơ chế hợp tác Mekong Lan Thương đã đạt được những bước tiến quan trọng.
Hai bên sẽ tăng cường trao đổi thông tin liên quan đến các hoạt động mua bán người, buôn lậu qua biên giới.
Nhằm đưa ra những cảnh báo chung giúp cơ quan các nước sớm có biện pháp phòng chống tội phạm này.
Thưa quý vị, nhận lời mời của Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược châu Á của Thổ Nhĩ Kỳ Thasam.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu.
Đã tham dự hội nghị an ninh Istanbul lần thứ 9 tại Thổ Nhĩ Kỳ từ ngày 23 cho đến ngày 24 tháng 11 năm 2023.
Đổi chiến lược trong hệ sinh thái, khí hậu, phát triển, nhân khẩu học, chế độ đãi ngộ nhân tài, kinh tế, y tế, giáo dục, việc làm, thanh niên, gia đình, an ninh thành phố.
Với gần 30 chuyên đề khác nhau.
Phát biểu tại phiên khai mạc hội nghị.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao chủ đề mà hội nghị năm nay đưa ra.
Đồng thời trao đổi một số nội dung liên quan đến tình hình chuyển đổi số của Việt Nam.
Cũng như những thách thức đặt ra khi thực hiện quá trình này.
Tại buổi làm việc giữa hai bên, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị Giám đốc và Trung tâm Nghiên cứu Tasam.
Là cầu nối thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các đối tác của Thổ Nhĩ Kỳ trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Hỗ trợ kết nối với các đối tác về khoa học công nghệ tiên tiến để trao đổi về khả năng hợp tác, chuyển giao công nghệ.
Đối với các sản phẩm phục vụ công tác bảo đảm an ninh, là cầu nối giúp cơ quan chức năng của Thổ Nhĩ Kỳ nói riêng.
Và bạn bè quốc tế nói chung biết đến và hiểu rõ hơn về Việt Nam nói chung và về Bộ Công an nói riêng.
Từ đó mở ra nhiều cơ hội hợp tác giữa hai bên trong bối cảnh hội nhập toàn cầu sâu rộng, toàn diện như hiện nay.
Sáng nay tại Đồng Nai, chương trình giao lưu nghệ thuật Ánh sáng và niềm tin hòa nhập cộng đồng.
Đã được Cục Cảnh sát quản lý tạm giam, tạm giữ và thi hành án hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Và Cục Truyền thông Công an Nhân dân đồng tổ chức với sự tham gia của lãnh đạo một số đơn vị thuộc Bộ Công an.
Công an các tỉnh, thành phố, khu vực phía Nam và đại diện người chấp hành xong án phạt tù tiêu biểu.
Đại diện một số doanh nghiệp đã tiếp nhận người chấp hành xong án phạt tù vào làm việc.
Chương trình nghệ thuật Ánh sáng và niềm tin hòa nhập cộng đồng được ban tổ chức thể hiện.
Theo hình thức sân khấu hóa, kết hợp biểu diễn nghệ thuật với tọa đàm.
Ở mỗi phần nội dung, qua những thước phim, những câu chuyện đời thường đầy xúc động của những con người có thật.
Là những tấm gương tiêu biểu trong chấp hành xong án phạt tù.
Các khách mời giao lưu đã chia sẻ những cách làm hay, sáng tạo, tiêu biểu trong công tác tái hòa nhập cộng đồng.
Quyết định 22 của Thủ tướng Chính phủ về tín dụng đối với người.
Hành xong án phạt tù có cái tác động rất lớn trong cộng đồng xã hội.
Được dư luận xã hội rất quan tâm, đồng tình và đã tạo điều kiện rất thuận lợi.
Cho người chấp hành xong án phạt tù có cơ hội để vay vốn, tạo việc làm, ổn định cuộc sống.
Một trong số khách mời giao lưu của chương trình là anh Nguyễn Duy Hải.
Đây cũng là một trong số những nhân vật đặc biệt khi cả hai vợ chồng cùng tái hòa nhập cộng đồng.
Nhờ sự hỗ trợ của chương trình vay vốn dành cho người chấp hành xong án phạt tù ở địa phương.
Vợ chồng anh đã nắm bắt cơ hội làm lại cuộc đời.
Với sự nỗ lực vượt qua định kiến, vợ chồng anh Hải không những ổn định cuộc sống.
Mà còn tạo việc làm cho hàng chục người dân tại địa phương.
Khi về địa phương thì tôi cũng được chính quyền, đoàn thể ở địa phương.
Rồi các tổ chức xã hội, rồi công an của xã, của huyện họ cũng tới động viên.
Và sau đó thì tôi cũng được ngân hàng cho vay một số vốn.
Và tôi quyết tâm lập nghiệp từ cây trầm hương.
Song song với những câu chuyện nhân văn ấy, các tiết mục biểu diễn nghệ thuật đặc sắc.
Phản ánh các chủ đề liên quan đến công tác tái hòa nhập cộng đồng.
Đã tiếp lửa, tiếp thêm sức mạnh, động lực cho những người một thời lầm lỗi.
Nhận thức đầy đủ hơn về giá trị của cuộc sống, niềm tin vào tương lai phía trước.
Trở thành người có ích cho gia đình và xã hội.
Mỗi bàn tay sẻ chia, mỗi lời động viên khích lệ là liều thuốc tinh thần hiệu quả.
Mà chương trình giao lưu nghệ thuật Ánh sáng và niềm tin hòa nhập cuộc sống.
Gửi gắm đến những người từng sai lầm có được một cuộc sống bình thường.